Sau sự cố ô nhiễm môi trường biển, để giúp cho người dân chuyển đổi sinh kế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã cử 32 cán bộ công chức về giúp 16 xã vùng ven biển Bãi Ngang.
Sau gần 10 tháng, các cán bộ về cơ sở đã có những đóng góp làm thay đổi được cách nghĩ, cách làm của người dân và họ đã chuyển đổi sang phát triển nông nghiệp theo hướng bền vững, với các mô hình kinh tế thích ứng với vùng cát.
Anh Phạm Hữu Cường là một trong 32 cán bộ của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn Quảng Trị, được cử về giúp cho xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong. Đây là địa phương vùng biển bãi ngang còn gặp nhiều khó khăn ở tỉnh Quảng Trị. Có một cái suy nghĩ nghiên cứu là làm như thế nào đó để mà khi.
Về cái vùng đất cát, cái vùng mà cũng rất là mới mẻ thì chúng tôi là đưa ra chọn những cái giống tốt, những cái giống để bà con là khi mà trồng là lên là đạt cái năng suất là cao. Với vùng đất cát trắng đầy khắc nghiệt như thế này, nên những năm trước, bà con nơi đây chưa nghĩ ra sẽ trồng cây gì, nuôi con gì cho phù hợp với vùng đất.
Nhờ cán bộ nông nghiệp hướng dẫn, giờ họ đã biết thay đổi phương thức làm ăn mới. Đất này là trước tiên là tôi làm quả làm cái hồi chứ tôi cũng trồng cỏ không hay trồng cỏ mà nhờ cán bộ nông nghiệp họ giúp đỡ thêm là cho gia đình tôi là.
Luôn luôn khi mô cũng có cỏ cho bò ăn trong vườn, khi mùng xanh tốt để có cỏ cho bò ăn hết. Đến thời điểm này, trên vùng cát của 16 xã bãi ngang ở tỉnh Quảng Trị đã xuất hiện hàng trăm mô hình phát triển kinh tế, đặc biệt là sản xuất đa cây, đa con, phù hợp với thổ nhưỡng cũng như điều kiện của từng địa phương.
Cùng với việc nhận tiền đền bù hỗ trợ của nhà nước và sự giúp đỡ của 32 cán bộ nông nghiệp, nên giờ đây ở vùng cát tỉnh Quảng Trị đã mang một diện mạo mới. Màu xanh của cây trái trải dài dọc theo các triền cát trắng hoang hóa trước đây.
Đã có kế hoạch là tiếp tục cùng đồng hành với người dân, chính quyền cấp xã, thị trấn để mà tiếp tục đưa cái khoa học công nghệ, rồi đưa truyền tải những cái ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật để chúng ta tập trung nâng cao cái năng lực cũng như thực hiện được vấn đề tái cơ cấu lại sản xuất.
Những cán bộ nông nghiệp này tuy ở lại với người dân vùng biển Bãi Ngang chưa lâu, nhưng bà con ngư dân nơi đây đã xem họ như người thân trong gia đình mình.
Một sức sống mới đang trỗi dậy ở.
Vùng biển bãi ngang, từ sau sự cố ô nhiễm môi trường biển, niềm vui đang dâng đầy trên các làng quê biển Quảng Trị qua từng tháng, từng ngày.